Tiền sản giật là hội chứng vô cùng nguy hiểm xảy ra trong quá trình mang thai của người phụ nữ.
Có thể ảnh hưởng đến cả tính mạng của người mẹ và thai nhi nếu không được xử lý kịp thời.
Đáng chú ý là hội chứng bệnh này không có biện pháp phòng tránh mà chỉ có thể chủ động theo dõi.
Bằng cách khám thai định kỳ để phát hiện sớm và có hướng điều trị thích hợp.
Tuy nhiên hiện có không ít thai phụ vì nhiều lý do khác nhau mà bỏ qua việc khám thai.
Hoặc khám không thường xuyên nên khi xảy ra tiền sản giật đã không kịp xử lý.
Dẫn đến nhiều hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Mang thai đến tuần thứ 31, nhưng cô gái người Tày này chỉ đi khám thai được 2 lần trong thời kỳ đầu.
Thai nhi lớn lên trong bụng ra sao chị cũng không hề hay biết.
Hậu quả là chị đã phải trải qua cơn thập tử nhất sinh khi mắc phải chứng tiền sản giật.
Nhập viện trong tình trạng huyết áp tăng cao, tay chân phù, men gan tăng, người mê man.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh đã phải tiến hành cấp cứu, phẫu thuật đón cháu bé ra đời.
Tuy nhiên, thai nhi đã không có tiếng khóc, toàn thân bị dị dạng, bụng phù cứng và tử vong ngay sau đó.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân là trong quá trình mang thai, thai phụ đã không đi khám thai thường xuyên.
Nên không theo dõi được tình trạng của thai nhi để có hướng điều trị và can thiệp kịp thời.
Lần siêu âm gần nhất là cách đây 2-3 tháng ạ. Khám không thường xuyên ạ. Vì em chỉ đi khám 3 tháng đầu.
Khuyến cáo rằng những cái người mà chuẩn bị mang thai.
Thì nên đi khám bệnh toàn thể để phát hiện sớm những cái bệnh mãn tính.
Ví dụ như nó tiềm ẩn huyết áp cao, tiềm ẩn về gan, về tiềm ẩn về thận.
Nếu như có các dấu hiệu của các bệnh lý ấy thì điều trị sớm đi.
Thì rõ ràng là mình cũng sẽ giảm bớt được cái nguy cơ của tiền sản giật.
Người ta vẫn tầm soát được, tầm soát bằng cách nào? Tức là tầm soát bằng cách có kế hoạch quản lý thai nghén.
Nếu như trong cái cơn sản giật ấy mà không được.
Chăm sóc và không được can thiệp kịp thời.
Thì thường nó có những cái biến chứng như thế này, cắn phải lưỡi.
Cái biến chứng thứ hai là ngưng thở và không cấp cứu kịp có thể đưa đến tử vong.
Có rất nhiều biến chứng và những cái biến chứng ấy nếu không được giải quyết sớm.
Thì cái người bệnh sẽ phải chịu một cái di chứng và phải chịu cái tật suốt đời.
Kể cả những cái tai biến nặng thì sẽ gây đến tử vong rất cao.
Có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm cho cả người mẹ và thai nhi.
Chính vì thế, khi mang thai, thai phụ cần đi khám thai định kỳ thường xuyên.
Để theo dõi tình trạng sức khỏe, không chủ quan để tránh hậu quả đáng tiếc.